Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vừa ra công điện yêu cầu các trạm thu phí thực hiện nghiêm quy định ngừng thu phí, xả trạm cho phương tiện lưu thông khi xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài tại các trạm, bảo đảm an toàn giao thông trong 2 ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Công điện yêu cầu huy động tối đa lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với thanh tra giao thông vận tải, lực lượng cảnh sát khác đẩy mạnh tuần tra, kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông. Chỉ đạo các cơ sở y tế trung ương và địa phương tăng cường nhân lực, trang thiết bị, thuốc chữa bệnh và máu, cứu chữa các nạn nhân bị tai nạn thương tích, kiểm tra nồng độ cồn và chất ma túy đối với tất cả các nạn nhân tai nạn giao thông vào cấp cứu tại đơn vị. Các lực lượng chức năng bảo đảm giao thông thông suốt.
Và an toàn cho người dân trở về thành phố khi kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, đặc biệt là các tuyến giao thông hướng về Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, xử lý điều tiết, khắc phục kịp thời khi có sự cố, tai nạn giao thông, không để ùn tắc giao thông kéo dài.